Phiên chợ có 30 gian hàng trưng bày bán cam của các hợp tác xã, trang trại, nhà vườn.
Và 20 gian hàng trưng bày bán các loại nông sản, sản phẩm nông nghiệp chủ lực khác của tỉnh Hưng Yên.
Như bưởi, long nhãn, mật ong nhãn, tinh bột nghệ, ổi, trà hoa cúc.
Hưng Yên là tỉnh có diện tích trồng cây cam khoảng 1.600 hectare.
Năm nay sản lượng cam ước đạt hơn 30 tấn.
Việc tổ chức phiên chợ cam nhằm tăng cường quảng bá, giới thiệu và trực tiếp phục vụ sản phẩm cam Hưng Yên.
Với người tiêu dùng trong và ngoài tỉnh và các du khách nước ngoài.
Theo kế hoạch, phiên chợ cam Hưng Yên sẽ diễn ra đến hết ngày 24 tháng 11.